Thưa quý vị, thông tin từ Công an tỉnh Bắc Ninh xác nhận trên quốc lộ 18 đoạn qua xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Vào tối ngày hôm qua đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã làm ít nhất 3 người tử vong và 2 người khác bị thương.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, nhiều nhân chứng cho biết một xe máy sang đường bất ngờ bị xe phân khối lớn đi tốc độ cao.
Đâm trúng văng ra và va chạm với một xe máy đi bên cạnh. Hậu quả ba người tử vong tại chỗ, hai người khác bị thương được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông cùng với công an huyện Quế Võ.
Bảo vệ khám nghiệm hiện trường, tử thi và điều tra.